các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được mệnh danh là miền đất của những bậc đế vương. Từ bao đời nay, những người con ưu tú, kiệt xuất đã từ nơi đây tạo dựng nên lịch sử hào hùng trong những năm tháng đấu tranh dựng nước và giữ nước của ông cha.
Không chỉ có vậy, Ninh Bình còn là nơi nổi tiếng với nhiều danh lam thắng cảnh bậc nhất Việt Nam.
Những danh thắng như sông Vân, núi Thúy, Tam Cốc, Bích Động đã đi vào huyền thoại và giờ đây trở thành biểu tượng của vùng đất địa linh nhân kiệt này.
Với tất cả những điều đó, cho đến hôm nay, quê hương Ninh Bình luôn hiện lên như một bức tranh sơn thủy hữu tình trong những áng văn thơ của thi nhân dù qua bao nhiêu thế hệ, và cũng thật đẹp, thật bình yên và thơ mộng trong những khúc ca viết về đất mẹ Ninh Bình.
Trong số những bài hát viết về Ninh Bình yêu dấu, có một ca khúc thật đặc biệt bởi chỉ cần nghe ca từ và giai điệu của ca khúc vang lên, người nghe như được trải qua một chuyến du ngoạn về quê hương Ninh Bình.
Đi qua mọi miền đất với mọi cảm xúc nhớ nhung quê hương của các tác giả. Đó chính là ca khúc Hát về quê hương Ninh Bình, được nhạc sĩ Hà Thành phổ nhạc từ ca từ của nhạc sĩ Khánh Vũ, những người con của mảnh đất Ninh Bình.
Nhạc sĩ Hà Thành sinh ra và lớn lên trên quê hương Tam Điệp, Ninh Bình, với niềm tự hào về quê hương, với tình yêu cùng nỗi nhớ của một người con sống xa quê.
Hà Thành đã sáng tác nên ca khúc Hát về quê hương Ninh Bình với những giai điệu thật ngọt ngào, trữ tình nhưng cũng không kém phần hào sảng, khiến cho ca khúc thật đặc biệt và đi vào lòng công chúng.
Tôi là một người đã từng sống ở Ninh Bình một khoảng thời gian rất là cũng dài ấy. Nói chung là có một cái tuổi thơ ở Ninh Bình và những cái kỷ niệm rất là đẹp khi mà còn trẻ con. Và khi mà xa quê hương thì tôi cũng luôn nhớ về quê hương với những cái tình cảm tuổi thơ và những cái thân thiết với những người thân, người bạn. Và tôi cũng nghĩ rằng là mình là muốn làm một cái gì đó cho quê hương, và tôi đã quyết định là viết một cái ca khúc để tặng cho quê hương của mình. Theo bước xuân sang trên đất Tràng An, cao ngất trời mây đỉnh núi Mã Yên, ngắm bóng cờ lau người trang lịch sử, ngắm trời mây bích động lung linh. Theo khúc chèo xuân.

Cơ sở tất cả cái vùng quê rất giàu đẹp như vậy, tiếp thu truyền thống thì tôi thấy là không khí âm nhạc cả hai phần đều đều tả được và đều hấp dẫn, có tính hấp dẫn của nó. Cho nên là cái sự phổ nó cũng đơn giản hơn. Hát về quê hương Ninh Bình là một ca khúc rất là tình cảm, sâu lắng.
Nhưng cũng rất là hào hùng.
Nói về cái vẻ đẹp của con người cũng như là quê hương Ninh Bình.
Và ca khúc cũng nói lên cái tình cảm của những người con Ninh Bình đối với quê hương của mình.
Và sau khi thể hiện cái ca khúc này.
Thì Trần Trang cũng đã thêm cái hiểu biết và cũng như là thêm cái tình cảm và tình yêu đối với cái mảnh đất Ninh Bình.
Đặc biệt ca khúc này khi đã hát nó không như những ca khúc khác.
Ca khúc khác nó ca ngợi những miền quê nó êm đềm nhẹ nhàng tình yêu.
Đây là một ca khúc viết về hùng khí của ông cha ta.
Nơi cố đô Hoa Lư.
Nên Minh Quang phải thả hết mình vào.
Và nghĩ từng câu từng chữ.
Vì bài hát này là ca ngợi quê hương.
Nhưng mà nó mang tính lịch sử rất sâu sắc.
Nên không thể hát hời hợt, nông nổi được.
Bài hát ngay sau đó đã được nhạc sĩ Hà Thành mang tới Hội âm nhạc Hà Nội.
Chia sẻ với những người đồng nghiệp của mình.
Với mong muốn được nhận thêm những lời góp ý.
Và với những nhạc sĩ của hội.
Hát về quê hương Ninh Bình là một sáng tác tình ca đáng chú ý.
Có thể nói, nhạc sĩ Hà Thành đã có được một ca khúc.
Thật đẹp dành tặng cho quê hương Ninh Bình của chị.
Tôi thấy là cái hình ảnh, đường nét, giai điệu viết tập trung.
Và nó cũng dựa trên cái dân ca đồng bằng Bắc Bộ.
Thì cũng hợp với lại cái quê hương Ninh Bình.
Và ca từ thì rõ ràng là rất là gọn ghẽ và đẹp.
Bởi vì là sinh ra và lớn lên từ cái đất quê mình.
Thứ hai là đề cập đến vấn đề đổi mới.
Đổi mới về nông thôn.
Những các dòng sông.
Những các cái dòng sông xuyên qua.
Các dòng núi.
Những cái áng núi để mà đưa.
Đưa khách du lịch về.
Để mà chiêm ngưỡng những cái cảnh quan đẹp tuyệt vời đến như thế.
Thì tôi thấy các anh ấy viết những các bài hát như thế là.
Hết sức là trúng.
Và không đi tản mạn.
Rất tập trung.
Rất tập trung.
Hình ảnh, giai điệu của bài hát.
Cũng như là ca từ rất gắn bó với nhau.
Mong rằng các anh các chị cũng luôn luôn.
Tức là hâm nóng cái tình yêu quê hương.
Để viết lên những tác phẩm mới hơn nữa.
Rất hoan nghênh.
Phần âm nhạc này bạn ấy viết tôi cho là rất là khéo.
Mà cũng rất là nhà nghề.
Cái phần đầu thì.
Bạn ấy sử dụng cái phần âm nhạc ở cái thể loại nhạc trance.
Sau đến phần 2 thì lại chuyển sang nhạc.
sau đó chuyển cái phần hai mươi bốn thì bạn ấy sử dụng cái hình thức như là hài khúc
Cái phần 24 thì bạn sử dụng cái hình thức như là hành khúc.
Nói như vậy thì có nghĩa là trong một ca khúc ấy bạn đã phải dùng hai dạng nhịp.
Để thể hiện cái ca khúc của mình.
Và nó phản ánh được đúng cái tinh thần cũng như là.
Cái tình cảm của bài hát.
Nghe nó rất sống động.
Để ca khúc của mình được thể hiện trọn vẹn nhất.
Nhạc sĩ Hà Thành luôn góp ý.
Cân nhắc từng cách thể hiện của các ca sĩ.
Trong từng nốt nhạc, từng giai điệu.
Để ca sĩ có thể tự tin.
Và thể hiện được cảm xúc khi hát ca khúc.
Hát về quê hương Ninh Bình.
Ca sĩ Hà Lý là một trong những ca sĩ.
Đã thể hiện rất thành công ca khúc này.
Bởi chính từ mối lương duyên.
Sự đồng cảm với riêng nhạc sĩ Hà Thành.